Sau thành công của lần ra mắt năm 2015, lễ hội truyện tranh Việt Nam với tên gọi là Việt Nam Comics Day 2016 lần thứ hai đã tiếp tục được tổ chức tại Hà Nội.
Đây là sự kiện được tổ chức bởi cộng đồng Comic Cola nhằm mục đích tôn vinh các họa sĩ sáng tác truyện tranh ở Việt Nam và tạo ra một sân chơi giao lưu giữa họa sĩ với những độc giả truyện tranh.
Nếu như lần đầu lễ hội truyện tranh phát triển theo chiều rộng về số lượng, thì lễ hội lần này lại thiên về chiều sâu, đó là về chất lượng, về thành tựu mà cộng đồng truyện tranh Việt Nam đã giành được trong thời gian vừa qua.
Như Long Thần Tướng của nhóm Phong Dương giành được giải bạc trong International Manga, Project Icon của Vũ Đình Lân giành được giải nhì trong cuộc thi Silent Manga Award 2000.
Tôi nghĩ rằng là cái sự kiện năm nay sẽ là một cái lần tổ chức thành công.
Điều đó càng chứng tỏ là.
Chúng ta cứ nghĩ rằng là độc giả trẻ, giới trẻ chỉ quan tâm truyện tranh Nhật, truyện tranh Trung Quốc, truyện tranh Hàn Quốc, nhưng không phải vậy.
Nếu như mà các anh chị có thể là đi ra ngoài và xem xét các bạn độc giả đến với sự kiện truyện tranh lần này, những cái buổi giao lưu, những cái buổi chia sẻ xin chữ ký của các bạn họa sĩ Việt Nam.
Thì các bạn sẽ thấy rằng là truyện tranh Việt Nam đang rất phát triển và độc giả Việt Nam càng ngày càng quan tâm đến và đón nhận với truyện tranh Việt Nam hơn.
Lễ hội quy tụ nhiều họa sĩ truyện tranh Việt Nam.
Được bạn trẻ yêu mến như Thành Phong, Tuyệt đỉnh sinh vật, Can Tiểu Hy, Châu Chặt Chém, nhóm BRO, Dương Thạch Thảo, Vũ Đình Lân.
Trong khuôn khổ lễ hội sẽ tổ chức nhiều sự kiện như giao lưu, ký tặng, chụp ảnh, giải đáp thắc mắc của độc giả, chia sẻ những khó khăn của họa sĩ truyện tranh Việt Nam hiện nay.
Mình đang có một bộ truyện tên là Project Icon.
Theo như mình biết thì là sẽ đã bán được tầm 5.000 bản cho tập 1 và đã tái bản.
Còn với tập 2 thì cũng đã bán rất nhanh.
Thì mình nghĩ đấy đã là một thành tựu khá đáng kể khi mà ở cái thị trường truyện tranh Việt Nam bây giờ thì truyện tranh Việt Nam của mình vẫn chưa được chú trọng nhiều bằng truyện tranh của Nhật Bản và các nước khác.
Em cũng thích rất nhiều tác giả, nhưng mà ngay bây giờ thì em sẽ nghĩ đến tác giả Châu Chặt Chém, bởi vì là chị có một cái nét vẽ nó thực sự là nó không phải là đẹp nhất, nhưng mà nó mang lại cái nội dung mà nó kiểu thú vị và nó sẽ kiểu đến với cả độc giả nó nhanh ạ.
Trong dịp này, nhiều tác phẩm cho ra mắt như tập 3 bộ truyện Long Thần Tướng, nhóm Phong Dương, truyện Oanh Giảm Cân, Hoa Văn Đại Việt, nhóm Đại Việt Cổ Phong, nhóm Máu O, Dương Minh Đức. Lễ hội đang dần được sự chú ý của đông đảo độc giả mọi tầng lớp.
Ban tổ chức hy vọng độc giả sẽ có một cái nhìn mới để phát triển nền truyện tranh Việt Nam.